Ngày 14 tháng 9 năm 2013, Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ nhận được tin tại xã Hữu Đô xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng. Nội dung vụ án là do ông.
Với quyết tâm phá án, đưa chúng ra xét xử trước pháp luật, các dấu vết hiện trường dù là nhỏ nhất cũng không bị bỏ qua. Các nhóm đối tượng khả nghi được cơ quan công an đưa vào tầm ngắm. Tôi tổ chức cho từng đồng chí một, kết hợp với địa phương là rà soát tỉ mỉ từng các đối tượng về tiền án tiền sự, các đối tượng biểu hiện nghi vấn.
Tá Nguyễn Trung Kiên, Phó trưởng công an huyện đã chỉ đạo và huy động lực lượng phương tiện.
Để điều tra làm rõ vụ án, quyết tâm phá án trong thời gian sớm nhất.
Không để đối tượng phạm tội có thời gian xóa dấu vết, lẩn trốn cơ quan điều tra. Đây là một vụ án hết sức nghiêm trọng xảy ra ở một cái vùng thôn quê rất tĩnh mịch mà gây hoang mang trong quần chúng nhân dân. Cho nên chúng tôi đã chỉ đạo đã lập ban chuyên án và xác định phải quyết tâm để điều tra làm rõ. Chúng tôi đặt cái mục tiêu là gì? Phải bằng mọi giá, bằng mọi cách để điều tra làm.
Rõ đối tượng. Nên chúng tôi là thành lập các cái tổ lập ban chuyên án, lập các tổ công tác và đi rà soát tất cả các cái đối tượng liên quan, thu thập tài liệu, chứng cứ để mà phục vụ công tác điều tra. Một tổ công tác đã có mặt tại hiện trường ngay sau khi vụ án xảy ra.
Quá trình điều tra ban đầu xảy ra tại nơi điều tra vụ án gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện trường không để lại thông tin, dấu vết hay đồ vật gì liên quan đến đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đã xác định được hướng đối tượng phạm tội vào nhà nạn nhân.
Bằng lối cửa trên tầng tum đi xuống.
Vụ án xảy ra vào lúc đêm khuya khi quần chúng nhân dân đã đi ngủ.
Đối tượng lại sử dụng mũ len bịt mặt, đeo găng tay để tránh hành vi phạm tội.
Hơn nữa chị Hát lại đang trong tình trạng hoảng loạn nên không nhớ.
Và không nắm rõ được bất cứ thông tin, đặc điểm nào của đối tượng.
Để có căn cứ điều tra dựng lại chân dung đối tượng.
Ngay sau khi nghiên cứu đánh giá kết quả khám nghiệm hiện trường.
Công an huyện Vĩnh Tường được quyết định xác lập chuyên án.
Mang bí số CH 1013 để tập trung lực lượng sử dụng đồng bộ các nghiệp vụ.
Nhanh chóng điều tra làm sáng tỏ vụ án.
Chị Lê Thị Hát là người vùng khác, mới lấy chồng ở xã Tân Chính, huyện Vĩnh Tường.
Vào đúng thời điểm xảy ra vụ án, chồng chị Hát đang đi làm ăn xa không có ở nhà.

Thanh niên hư hỏng được mời đến cơ quan công an phục vụ cho công tác điều tra. Đặc biệt.
vậy đối tượng đột nhập vào nhà chị h là tên trộm cướp chuyên nghiệp hay có quen biết thù hàn gì với gia đình nhà chị
những câu hỏi của quân chủ nhân dân khiến các cơ quan công an càng tăng thêm quyết tâm nhanh chóng truy tìm thủ phạm
Pháp nghiệp vụ, trong đó chú trọng là công tác phát động quần chúng tố giác tội phạm. Cái thứ hai là đi tất cả các địa bàn để rà soát cái thông tin, xác minh các thông tin có liên quan. Thì qua quá trình này thì có nổi lên, sàng lọc các đối tượng, nổi lên một cái đối tượng là có nhiều cái bất minh về mặt thời gian, về mặt quan hệ. Cho nên chúng tôi tập trung xác minh. Hơn nữa theo mô tả.

Sản và hiếp dâm theo quy định của Bộ Luật Hình sự và hoàn thiện hồ sơ trước pháp luật. Thì qua cái vụ án này thì chúng tôi có ý kiến muốn là đề nghị các cái chính quyền địa phương từ thôn xã rồi bản thân các người dân thì luôn nêu cao.
Tinh thần cảnh giác và tuyên truyền vận động bà con quần chúng nhân dân để nâng cao cái ý thức tự phòng tự quản, để không thể để cái sơ hở để đối tượng có thể lợi dụng và để gây án. Và hai nữa là tăng cường cái tinh thần cảnh.